Tại buổi họp báo thường kỳ, Bộ Công Thương cho biết tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Chắc chắn sẽ vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ vào cuối tháng 12 này.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương cũng đã đưa ra các biện pháp để bảo đảm cung cầu thịt lợn trong dịp cuối năm.
Tại buổi họp báo, ông Đỗ Thắng Hải, Thứ trưởng Bộ Công Thương khẳng định tổng kim ngạch xuất nhập khẩu.
Trong 11 tháng qua đã đạt khoảng 472 tỷ đô la Mỹ.
Với tiến độ như hiện nay, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2019 của Việt Nam.
Chắc chắn sẽ vượt mốc 500 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới tăng trưởng chậm với các yếu tố rủi ro, thách thức gia tăng.
Thương mại toàn cầu giảm tốc, xuất khẩu của các nước trong khu vực đều giảm.
Đặc biệt là xung đột thương mại Mỹ Trung và xu hướng bảo hộ gia tăng.
Thì đây là kết quả hoàn toàn tích cực.
Đối với vấn đề bảo đảm cung cầu thịt lợn, Bộ Công Thương cho biết dự kiến từ nay đến cuối năm.
Sẽ thiếu khoảng 200 tấn, nên để bảo đảm nguồn cung.
Mặt hàng thịt lợn đã được đưa vào chương trình bình ổn, cung cầu thị trường.
Bộ cũng đã có văn bản gửi các sở công thương trên cơ sở theo dõi tình hình địa phương.
Phân tích tình hình nhu cầu nội tại, cân đối tham mưu các ủy ban nhân dân tỉnh.
Bảo đảm nguồn cung, kể cả vấn đề nhập khẩu, nhưng vẫn phải bảo đảm quyền lợi cho người chăn nuôi.